Công an tỉnh Sơn La đã đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Duy trì và phát huy nhiều mô hình tự quản, tự phòng và an ninh trật tự.
Nhờ đó đã góp phần đảm bảo an ninh và trật tự xã hội.
Nhóm liên gia tự quản số 3, bản Đung Giàng, xã Đồng Ngài, huyện Bắc Yên có 76 thành viên với 8 đảng viên.
Định kỳ hàng tháng các buổi sinh hoạt nhóm được tổ chức với các nội dung như đánh giá công tác tự quản.
Và chấp hành pháp luật, quy ước, hương ước của bản.
Giáo dục con em không vi phạm pháp luật, giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Không tham gia truyền học đạo trái pháp luật, không sử dụng, vận chuyển, buôn bán, tàng trữ trái phép các chất ma túy.
Nhóm liên gia tự quản chúng tôi thường xuyên trao đổi, lắng nghe những tâm tư, nguyện vọng của các thành viên.
Thường xuyên thông tin hai chiều với lực lượng công an phụ trách xã, công an xã để trao đổi.
Nắm bắt tình hình an ninh trật tự tại địa bàn, giải quyết ngay những vụ việc nếu có, không để phát sinh điểm nóng.
Chúng tôi cũng thường xuyên đến các nhóm đôn đốc, hướng dẫn, kiểm tra sinh hoạt.
Và cũng hướng dẫn các nhóm liên gia tự quản thường xuyên nắm các tình hình về an ninh trật tự ở cơ sở.
Để kịp thời báo cáo và giải quyết những vụ việc mâu thuẫn nhỏ phát sinh.
Thì hướng dẫn giải quyết ngay từ các nhóm liên gia tự quản.
Những vụ việc phức tạp thì chúng tôi sẽ trực tiếp cùng nhau phối hợp giải quyết.
Hiện nay trên địa bàn huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Đang duy trì và hoạt động có hiệu quả gần 1.500 nhóm liên gia tự quản về an ninh trật tự.
Điều đáng ghi nhận ở các nhóm này là sự phát huy vai trò trách nhiệm của quần chúng trong phát giác, tố giác tội phạm.
Nhờ đó, nhiều nhóm liên gia tự quản tại khu dân cư đã phát huy hiệu quả cao trong việc bảo đảm an ninh trật tự.